Cơ sở điều trị bệnh nhân COVID-19 có triệu chứng nhẹ dành cho công nhân người lao động trong khu công nghệ cao tp hcm đã chính thức đưa vào hoạt động vào chiều qua, ngày 5 tháng 11.
Khu cách ly tập trung này sẽ tiếp nhận người lao động đang làm việc tại khu công nghệ cao bị mắc Covid-19 trong tình trạng nhẹ hoặc là không triệu chứng, không có bệnh nền và không đủ điều kiện tự cách ly tại nhà.
Đây là dự án xã hội hóa do Chi hội Doanh nghiệp Khu công nghệ cao làm chủ đầu tư với kinh phí đóng góp từ các doanh nghiệp trong và ngoài chi hội.
Tổng đầu tư khoảng 1 tỷ đồng.
Quy mô 200 giường, riêng giai đoạn đầu chỉ bố trí từ 50 đến 70 giường tại tầng 4, 5 Viện Công nghệ cao HUTECH với tổng diện tích sàn 5.000 m2.
Cơ sở thứ hai nằm ở khu chế xuất Linh Trung 2, phường Bình Chiểu, thành phố Thủ Đức.
Với quy mô khoảng 250 giường cũng đang được hoàn thiện, lắp đặt các trang thiết bị để chuẩn bị vận hành.
Đồng thời, một cơ sở khác tại khu công nghiệp Đông Nam, Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh có quy mô từ 250 đến 300 giường.
Đang được lên kế hoạch xây dựng.
Khu cách ly tập trung được trang bị một số dụng cụ tập thể dục thể thao nhằm giúp cho các bệnh nhân có thể tập luyện nhẹ.
Về thể chất, hỗ trợ tinh thần khi vào khu cách ly.
Hiện nay toàn bộ công nhân trong khu công nghệ cao đã được tiêm hai mũi vaccine.
Việc xây dựng khu thu dung điều trị cho các công nhân lao động mắc Covid-19 có triệu chứng nhẹ.
Sẽ giúp giải tỏa tâm lý đáng kể cho người lao động khi quay trở lại làm việc trong trạng thái bình thường mới.
Những ngày qua, dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp ở khu vực.
Trong đó nhiều ổ dịch lớn bị phát hiện từ các công ty có số công nhân lên đến hàng ngàn người.
Để sản xuất an toàn trong tình hình mới, các doanh nghiệp đã nâng mức cảnh báo.
Triển khai nhiều giải pháp phòng chống dịch, ghi nhận tại tỉnh Cà Mau.
Chở nguyên liệu vào nhà máy này, tài xế phải trình hợp đồng, giấy xét nghiệm âm tính có hiệu lực trong 72 giờ.
Quá trình giao tôm, tài xế không xuống xe vì cabin đã được niêm phong.
Công nhân đến làm việc phải luôn đeo khẩu trang, rửa tay xịt khuẩn.
Tần suất lấy mẫu tầm soát covid cũng được nâng lên.
Thay vì 3 tuần lấy mẫu một lần cho 30% công nhân, giờ là 3 ngày. Như vậy là một người sẽ là 9 ngày.
Cà Mau có 50 doanh nghiệp chế biến thủy sản xuất khẩu.
Sản xuất trong điều kiện dịch bệnh nên các doanh nghiệp đã chủ động nâng phương án phòng dịch lên mức cao nhất.
Bên cạnh các giải pháp như.
Đo thân nhiệt, xét nghiệm tầm soát Covid, hệ thống nhà xưởng cũng được sắp xếp lại theo hướng giãn cách ít người.
Tự doanh nghiệp phải tổ chức cái điều này.
Và thứ hai là hệ thống y tế chúng tôi phải tăng cường cái giám sát.
Khi có trường hợp dương tính xảy ra thì chúng ta phải hết sức nhanh chóng khoanh ngay cái khu vực đó lại và chúng ta tiến hành xét nghiệm thật nhanh.
Điều đáng mừng là các công nhân đều có ý thức chấp hành các quy định phòng dịch, vừa bảo vệ sức khỏe cho bản thân.
Vừa giúp nhà máy duy trì hoạt động.
Dịch bệnh này mà còn được đi làm, còn đứng đi làm là hạnh phúc lắm rồi.
Suy nghĩ như vậy mà mình nên có một ý thức rất là cao để thực hiện cho nó đúng.
Sự chủ động của doanh nghiệp và sự hỗ trợ của ngành chức năng đã giúp Cà Mau ngăn chặn hiệu quả dịch bệnh.
Một doanh nghiệp thủy sản có ca mắc Covid 19 mới đây đều đã được khoanh vùng, cách ly hẹp ở một phân xưởng.
Nhờ đó nhà máy vẫn tiếp tục sản xuất thay vì đóng cửa toàn bộ như trước đây.
Trong phần tiếp theo của chương trình, đường sắt Nhổn ga Hà Nội lùi tiến.
độ khai thác đến cuối năm hai nghìn hai mươi hai
2022. Chuyện về những nữ công an xã tích cực trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Chương trình tiếp tục với một số thông tin về an toàn giao thông.
Mặc dù không có nhiệm vụ trong thời điểm khai thác chuyến bay từ Hà Nội đi Phú Quốc.
Song chiếc ô tô 16 chỗ vẫn chạy cắt ngang đuôi máy bay A321 gặp sự cố va chạm.
Tại sân bay Nội Bài vào sáng mùng.
Tháng 11 vừa qua. Trong quá trình kiểm tra xử lý vụ việc.
Hai máy bay va chạm tại khu vực sân đỗ sân bay Nội Bài.
Thông qua kiểm tra camera giám sát.
Cảng vụ hàng không miền Bắc phát hiện có một ô tô 16 chỗ chạy ngang đuôi tàu bay.
Tại thời điểm xảy ra sự cố.
Cảng vụ hàng không miền Bắc xác định tài xế vi phạm thuộc công ty cổ phần dịch vụ mặt đất Hà Nội.
Và ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực hàng không dân dụng.
Xử phạt tài xế 2 triệu đồng, tước quyền sử dụng giấy phép.
Chứng chỉ hành nghề một tháng, áp dụng từ ngày 3 tháng 11 đến ngày 2 tháng 12 năm.
Lãnh đạo Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội cho biết đoạn trên cao dự án đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội.
Dự kiến sẽ khai thác vào cuối năm nay, song đến nay đã chính thức lùi đến cuối năm sau.
Báo cáo của Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội cho thấy hiện dự án đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội.
Đạt khoảng 74% tiến độ. Trong đó đoạn 8,5 km đi trên cao.
Đạt 89,5%, đoạn 4 km đi ngầm đạt 32,2%, dự kiến sẽ đưa vào khai thác vận hành đoạn trên cao vào tháng 12 năm 2022.
Đối với đoạn ngầm, tiến độ tổng thể đạt 33%, đã tiến hành thi công trên tất cả các hạng mục nhà ga ngầm.
Trừ một số vị trí vướng mắc về mặt bằng.
Nhà thầu thông báo tạm dừng thi công với lý do để giảm thiểu thiệt hại cho các bên do vướng mất mặt bằng.
nhà thông báo tạm dừng thi công với lý do để giảm thiệt hại cho các bên do vướng mắc mặt bằng
Cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi 36 làn và cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây 22 làn.
Trong quá trình khai thác vận hành, tùy theo nhu cầu thực tế sẽ bổ sung các làn ETC nếu cần thiết.
Theo VEC, qua thời gian theo dõi lượng phương tiện sử dụng dịch vụ ETC trên các tuyến cao tốc, VEC.
Và năng lực thông qua của hệ thống ETC so với hệ thống thu phí hiện tại.
Dự kiến tổng số làn được phân kỳ đầu tư trên 4 tuyến cao tốc VEC đang khai thác là 140 làn.
Từng bước mở cửa trở lại, ngành du lịch Việt Nam sẽ thí điểm đón khách du lịch quốc tế.
Theo ba giai đoạn bắt đầu từ tháng 11 năm nay.
Giai đoạn 1 từ tháng 11 năm 2021, thí điểm đón khách quốc tế theo các chương trình du lịch trọn gói.
Thông qua các chuyến bay thuê chuyến và thương mại quốc tế tại các khu vực.
Cơ sở dịch vụ du lịch được lựa chọn tại thành phố Phú Quốc, Kiên Giang, Khánh Hòa, Quảng Nam, Đà Nẵng, Quảng Ninh.
Giai đoạn 2 từ tháng 1 năm 2022, mở rộng phạm vi đón khách du lịch quốc tế.
Kết nối các điểm đến thông qua các chuyến bay thuê chuyến và thương mại quốc tế thường lệ.
Khách có thể tham gia các chương trình du lịch kết hợp với các điểm đến tại 5 địa phương ở giai đoạn 1.
Sau khi khách du lịch đã hoàn thành chương trình du lịch tại điểm đến đầu tiên trong thời gian 7 ngày.
Giai đoạn 3 mở cửa lại hoàn toàn đối với thị trường khách du lịch quốc tế.
Thời điểm bắt đầu giai đoạn 3 sẽ căn cứ tình hình dịch bệnh thực tế.
Và trên cơ sở đánh giá kết quả đón khách du lịch quốc tế trong hai giai đoạn đầu tiên.
Kể từ ngày 4 đến ngày 10 tháng 11, thành phố Đà Nẵng tổ chức chương trình.
Tuần lễ khuyến mãi kích cầu mua sắm với hơn 5.000 mặt hàng khuyến mại tại các loại.
Hoạt động này nhằm kích cầu tiêu dùng nội địa và thúc đẩy hoạt động sản xuất kinh doanh.
Của doanh nghiệp nhỏ và vừa sau một thời gian dài ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Tuần vàng, ngày vàng và giờ vàng khuyến mại là điểm nhấn tại chương trình kích cầu khuyến mại tiêu dùng năm nay.
Với hơn 5.000 mặt hàng.
Người tiêu dùng có thể được hưởng lợi và giảm giá từ 30 đến 70%.
Cùng với đó, nhiều mặt hàng do doanh nghiệp Việt Nam sản xuất cũng được lên kệ sẵn sàng phục vụ khách hàng.
Ngoài 15 trung tâm thương mại siêu thị lớn, ngành công thương Đà Nẵng cũng đưa vào trưng bày.
Giới thiệu sản phẩm OCCOP, sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu.
Chỉ trong ngày đầu tham gia chương trình, các sản phẩm OCCOP như nước mắm Nam Ô.
Chả lụa, bánh tráng của các làng nghề truyền thống đã thu hút được sự quan tâm của người tiêu dùng.
Chúng tôi mong muốn là thông qua các chương trình hội chợ này là khách hàng hiểu hơn về nước mắm truyền thống.
Quay lại sử dụng nước mắm truyền thống.
Qua đây là nhiều người dân biết hơn, nên là cũng có là nhiều cơ sở lớn, nhiều cái chỗ siêu thị.
Người ta họ cũng là ký hợp đồng với mình, đã nhận được hai cái hợp đồng.
Tuần lễ khuyến mãi kích cầu tạo điều kiện để người tiêu dùng mua sắm hàng hóa thiết yếu.
Với chất lượng giá cả phù hợp và được hưởng nhiều chương trình trợ giá tiêu dùng tốt nhất trong năm.
Đây cũng là cơ hội để doanh nghiệp vừa và nhỏ tăng.
Năng lực sản xuất, vực dậy thị trường sau thời gian dài bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Chương trình An ninh ngày mới ngày hôm nay cũng xin được tạm dừng tại đây.
Chúc quý vị có những ngày nghỉ cuối tuần ý nghĩa. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.